Liên quan đến việc điều trị cho các F tại nhà, có không ít bệnh nhân COVID-19 sau 2 đến 3 ngày uống thuốc kháng virus Monopiravir thấy mệt, choáng váng hơn.
Tại sao tình trạng này lại xuất hiện? F cần sử dụng loại thuốc này như thế nào mới đúng cách?
Chia sẻ về việc dùng thuốc kháng virus Monupiravir với F0 điều trị tại nhà, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên chi hội truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Việc dùng thuốc Monupiravir cần được chỉ định của bác sĩ.
Không phải tất cả F đều dùng loại thuốc này.
Với những người trẻ, không có triệu chứng đặc biệt, không bệnh nền, đặc biệt đã tiêm vaccine ba mũi hoàn toàn.
Không cần uống bởi cơ thể sẽ tự đào thải virus theo thời gian.
Thuốc kháng virus Monupiravir được chỉ định.
Cho người có nguy cơ bệnh trở nặng như người chưa hoặc tiêm vaccine chưa đủ mũi, người lớn tuổi.
Dù đã tiêm thì sức đề kháng vẫn kém, người có bệnh nền.
Bác sĩ Khanh cho biết, với các đối tượng thuộc nhóm nguy cơ cần sớm dùng thuốc trong vòng 5 ngày sau khi phát hiện bệnh.
Và tốt nhất trong 2 ngày đầu để phát huy tốt hiệu quả, ngăn chặn virus sinh sôi nảy nở.
Không ít F chần chừ chờ đợi xem bệnh có triệu chứng trở nặng không mới dùng thuốc.
Như vậy, nhiều người đánh mất thời gian vàng để sử dụng thuốc.
Việc dùng không đúng thời điểm sẽ kém phát huy hiệu quả ức chế được con virus một cách tốt nhất.
Theo chỉ dẫn của Bộ Y tế, Monupiravir được chỉ định uống 800 mg một ngày chia hai lần, trước ăn khoảng 30 phút, uống trong 5 ngày.
Thực tế không ít người dùng thuốc đến ngày thứ hai, thứ ba lại thấy các triệu chứng nặng hơn và đã dừng thuốc.
Về việc này, bác sĩ Khanh cho hay, trong 4 liều đầu, có thể F cảm giác khó chịu hơn, mệt hơn.
Cào ruột choáng váng hơn.
Gặp tình huống này, F nên đo nồng độ oxy trong máu SPO2, đo huyết áp.
Nếu các chỉ số bình thường thì vẫn tiếp tục dùng, các liều sau có thể ổn định.
Tuy nhiên, do Covid-19 có những diễn biến phức tạp, nếu bệnh nhân thấy bất kỳ dấu hiệu bất thường.
Kéo dài đều nên đi khám bệnh.
F cần lưu ý, nếu quên liều thì tiếp tục uống lại sớm nhất.
Nếu đã uống thuốc Monupiravir phải đúng thời điểm, đủ liều, tuyệt đối không bỏ giữa chừng, tránh dẫn đến việc kháng thuốc.